Mỗi dịp Tết đến xuân về, ai ai cũng muốn được sum vầy bên gia đình để đón chào năm mới.
Nhưng có không ít người đã lựa chọn hy sinh niềm hạnh phúc đó để hoàn thành nhiệm vụ.
Phục vụ người dân vui Tết đón xuân.
Và ngành y là một trong số đó, đặc biệt là những bác sĩ đang công tác ở nơi dẻo cao của đất nước.
Hơn 10 năm công tác tại Bệnh viện Đa khoa Mường Khương thì có tới 10 năm bác sĩ Tráng Văn Tờ.
Trực cấp cứu vào đêm 30 Tết.
Khi mọi người đang bên cạnh người thân chờ đón khoảnh khắc chuyển giao của đất trời.
Thì anh cùng những đồng nghiệp lựa chọn bên cạnh những bệnh nhân của mình.
Trong suốt 10 năm trực 30 Tết cũng không phải không có lúc chạnh lòng vì xa gia đình.
Nhưng cũng có những kỷ niệm mà anh Tờ luôn nhớ lại với niềm vui và tự hào khi cứu chữa kịp thời cho bệnh nhân.
Trên huyện thì cũng có nhiều trường hợp người dân người ta đặc biệt khó khăn.
Người ta ốm đau vào viện, không được ăn Tết.
Nhà thì mình trong cái bối cảnh đấy thì mình cũng cảm thấy là thương người ta.
Mình cũng cố gắng hết sức nhiệt tình đi trực và cố gắng làm sao để đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ.
Có trường hợp sản phụ vào đẻ vào đúng hôm 30 Tết, vừa đón giao thừa xong thì phải đi đỡ đẻ.
Bệnh nhân này bị bệnh tim, chị sống với mẹ già 80 tuổi, mỗi tháng đều phải vào viện điều trị vài ngày.
Tết này chị phải ở lại bệnh viện điều trị do bệnh trở nặng.
Và các bác sĩ.
Ở bệnh viện Mường Khương lại thay những người thân ở bên chị.
Tim này thì không làm việc gì, lúc nào bác sĩ quan tâm.
Bệnh viện Đa khoa Mường Khương nằm ở một trong những huyện có kinh tế nghèo nhất trong tỉnh Lào Cai.
Mỗi dịp Tết, trung bình vẫn có từ 30 đến 40 bệnh nhân nội trú nằm lại điều trị.
Chủ yếu là người dân tộc thiểu số.
Mặc dù không có số bệnh nhân cấp cứu cũng như nội trú nhiều như các bệnh viện tuyến trên.
Nhưng lại là bệnh viện tuyến cơ sở gần dân nhất.
Nên việc bố trí các ca kíp trực Tết vẫn được bệnh viện triển khai theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Bệnh viện còn dành nhiều suất quà cho những bệnh nhân nội trú.
Giúp họ cảm nhận được cái Tết bớt buồn lo nơi bệnh viện.
Trực ở bệnh viện Mường Khương có trực 4 cấp.
Đó là trực lãnh đạo, trực chuyên môn.
Thì trực chuyên môn thì có thăm khám chữa bệnh cho bệnh nhân điều trị nội trú và ngoại trú.
Ngoài ra còn phải trực theo ca kíp vận chuyển bệnh nhân.
Rồi siêu âm, rồi X quang, cứ như là làm việc bình thường.
Ngoài ra thì bệnh viện tổ chức một tổ đội trực thường trú cấp cứu.
Tết của những bác sĩ nơi dẻo cao của đất nước, giản dị, không ồn ào.
Khi nhà nhà sum vầy, những bác sĩ nơi đây vẫn âm thầm lặng lẽ.
Hoàn thành tốt sứ mệnh người lương y của mình.